Có những điểm nhấn với các khu vườn kiểu mẫu tại làng xã nông thôn mới, trở thành những tour tuyến trải nghiệm nông thôn mới đầy thú vị và thiết thực.
Xây dựng nông thôn mới kết hợp với du lịch làng xã.
Du lịch tâm linh, phát triển thêm các hoạt động văn hóa, các trò chơi dân gian, thành nơi để học tập, chia sẻ kinh nghiệm, tạo điều kiện nâng cao thu nhập cho người dân.
Loại hình du lịch chiêm ngưỡng trải nghiệm làng quê nông thôn mới thực sự trở thành một điểm nhấn trong cách làm nông thôn mới của Hà Tĩnh trong giai đoạn hiện nay.
Bắt cá, xay lúa, giã gạo, tham gia thu hoạch và cùng thưởng thức các sản phẩm nông nghiệp, nghe ví, dặm, nảy kiều là những trải nghiệm thú vị khi về.
Với Nghi Xuân của du khách khi tham gia tuyến du lịch nông thôn mới.
Bắt đầu từ những hình ảnh về nhà văn hóa thôn, khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu của hệ thống hàng rào xanh được thiết kế, đầu tư xây dựng theo quy mô chuẩn nông thôn mới ở Xuân Viên.
Những đặc sắc về du lịch trải nghiệm nghề nông ở Xuân Mỹ.
Trong quá trình thực hiện cái phong trào xây dựng nông thôn mới ở huyện Nghi Xuân thì chúng tôi có một cái định hướng rất rõ.
Đó là xây dựng.
Nông thôn mới dựa trên nền các giá trị văn hóa truyền thống, không làm mất đi các giá trị văn hóa làng xã mà làm giàu thêm các giá trị làng xã.
Xuất phát từ cái định hướng đó, trong thời gian vừa qua, công tác lãnh đạo chỉ đạo từ ban chỉ đạo huyện đến ban chỉ đạo xã và đến từ đến các thôn xóm đều thực hiện một cách rất là bài bản.
Tất nhiên là xây dựng nông thôn mới thì câu chuyện đầu tiên cốt lõi nhất là phải làm sao đó để cho nâng cao cái đời sống.
Tinh thần vật chất cho bà con.
Và cái việc quan trọng hơn nữa đó làm sao đó để bà con phải có một nhận thức đầy đủ và phải đưa cái phong trào đó lên, phải tự bà con làm.
Còn dẫu nếu như chúng ta có xây dựng một cơ sở vật chất rất là tốt, nhưng sau đó phong trào không được bà con quan tâm thì nông thôn mới được dừng lại ngay.
Có lẽ cũng từ góc nhìn đó, từ cái định hướng đó, thì trong thời gian vừa qua thì Nghi Xuân đã có những cái việc làm rất cụ thể và đã đưa cái phong trào lên rất tốt.
Và thực tế thì Nghi Xuân đã trở thành một điểm sáng trong phong trào xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Tĩnh.
Tại huyện Nghi Xuân, hơn một năm qua, kể từ khi được chọn làm điểm xây dựng mô hình này, với sự tham gia tư vấn hỗ trợ của các nhà khoa học đến từ Đại học Kinh tế Nghệ An.
Ý tưởng này nhanh chóng được hiện thực hóa, trở thành mô hình đầu tiên trong cả nước, định hình được tour, tuyến du lịch đến làng xã nông thôn mới.
Trong đó người dân là chủ thể, họ có thể là nhân vật cùng trải nghiệm.
Là hướng dẫn viên và cũng là người thể hiện, làm nên những nét riêng của mỗi làng xã đó.
Và trên thực tế, ở khắp cả nước đã có nhiều mô hình nông thôn mới phát huy hiệu quả.
Và tôi đang có mặt tại xóm Hương Mỹ, xã Xuân Mỹ, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, một trong những địa phương có những mô hình trải nghiệm du lịch nông thôn mới rất là hiệu quả.
Đứng cạnh tôi đây là ông Lê.
Bình, Bí thư Đảng ủy xã Xuân Mỹ, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh và đồng thời cũng là chủ của một trang trại trải nghiệm nông thôn mới gắn với du lịch cộng đồng rất hiệu quả, thu hút rất nhiều du khách.
Vậy thưa ông, xuất phát từ đâu mà ông quyết định xây dựng cái mô hình trải nghiệm nông thôn mới ngay tại khu vực nông thôn, mặc dù đầu tư là khá lớn ạ?
Thưa đồng chí, xuất phát từ cái cách nhìn và chúng tôi nhận thấy rằng là giữa nông thôn và thành thị đã xích lại gần nhau.
Và cái nhu cầu cuộc sống của người dân, của du khách bây giờ không phải là chỉ phục vụ ăn uống mà phục vụ vui chơi giải trí.
Mô hình này thời gian tới thì sẽ được tiếp tục mở rộng như thế nào ạ? Có được nhân rộng ra các hộ khác để cái mô hình này nó được phát triển lan rộng hơn ạ?
Về cái mô hình này thì bước đầu hoạt động thì chúng tôi đã thấy có hiệu quả rất cao.
Do vậy cho nên trong cái thời gian tới, cùng với chủ trương của huyện thì không những một mô hình thôi mà xây dựng ở trên.
Tour tuyến của huyện Nghi Xuân thì gồm có Xuân Mỹ, Xuân Viên và xã Tiên Điền.
Và xã Xuân Mỹ chúng tôi thì chọn một cái thôn Hương Mỹ đã trở thành một cái khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Và đã có nhiều hộ gia đình cũng làm theo cái dạng kinh tế vườn và các cái mô hình khá hấp dẫn.
Còn với tôi thì tới đây thì tôi mở rộng tại khuôn viên của chúng tôi đây có gần 100 hecta cả vườn đồi.
Thì chúng tôi sẽ mở rộng.
Với nhiều cái loại hình khác nhau.
Vừa trải nghiệm ôn lại các phương thức sản xuất nông nghiệp.
Vừa là trải nghiệm trồng hoa, rồi trồng cây ăn quả.
Rồi thì có những cái khu để leo núi.
Có những cái đập nước ở trên đồi, trên núi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có thể thấy du lịch trải nghiệm nông thôn mới có thể coi là một hướng đi mở cho nông thôn mới phát triển bền vững.
Bởi trên thực tế thì với mô hình trải nghiệm này.
Không chỉ giúp giữ gìn được nét văn hóa truyền thống của dân tộc mà còn giúp kích thích phát triển du lịch cũng như là dịch vụ ở các làng quê.
Qua đó giúp nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Cùng với việc gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống.
Huyện Nghi Xuân đã ưu tiên dành các nguồn lực cho phát triển mô hình kinh tế tại địa phương.
Qua đó đã giúp thay đổi diện mạo làng quê ở Nghi Xuân.
Tạo nét chấm phá về một làng quê đổi mới, trù phú nhưng lại đậm chất trữ tình.
Các mô hình sản xuất chăn nuôi rồi là xây dựng hạ tầng, vân vân.
Thì ở Hà Tĩnh có một cái tiêu chí thứ 20, đó là xây dựng khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Tôi nghĩ đây là một cái tiêu chí mà nó hội tụ đầy đủ các yếu tố.
Khi mà xây dựng một cái khu dân cư, hay nói cách khác là xây dựng một cái xã đạt chuẩn gồm cả khu dân cư ở trong đó.
Sau khi mà có cái tiêu chí ra đời thì Nghi Xuân đã triển khai một cuộc thi là xây dựng khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu và tổ dân phố văn minh.
Tức là chúng tôi kết hợp giữa xây dựng nông thôn mới với phát triển đô thị văn minh.
Và chúng tôi còn bổ sung thêm một cái tiêu chí thứ 11 trong 10 tiêu chí mà tỉnh quy định.
Trong cái tiêu chí con này, đó là mỗi khu dân cư kiểu mẫu thì phải có thêm một câu lạc bộ văn nghệ dân gian.
Và tôi nghĩ đây là sự kết nối cộng đồng giúp cho bà con bảo tồn, khôi phục các giá trị văn hóa làng xã và cái tính cố kết cộng đồng rất cao ở đây.
Và xuất phát từ câu chuyện đó thì các khu dân cư được xây dựng một cách rất là bài bản và được bà con quan tâm chăm lo.
Còn đây là hình ảnh những khu vườn kiểu mẫu nằm trong tuyến trải nghiệm nông thôn mới của tỉnh Hà Tĩnh.
Đến đây, du khách sẽ bị tác động mạnh mẽ bởi không gian chủ phú, an lành, ngập tràn cây xanh.
Bộ mặt nông thôn mới nhiều khởi sắc.
Người dân phấn khởi tham gia bởi họ thấy được ý nghĩa thiết thực mà nông thôn mới đem lại.
Phải là cán bộ hô hào nữa.
Các bà rất là tự nguyện tham gia phấn đấu.
Để sau này các bà có già đi nữa là các cháu tiến tới lên.
Diện mạo và cái bộ mặt nông thôn mới của xã Hương Trà được thay đổi, chuyển biến từng ngày.
Và người dân chúng tôi rất là nhiệt tình, hưởng ứng, rất đồng lòng, đồng sức.
Và họ cảm nhận được chính xây dựng cái nông thôn mới.
Và đặc biệt là nông thôn kiểu mẫu là xây dựng cho một tương lai rất sáng lạng cho bao thế hệ.
Đến thời điểm này.
Phần lớn các xã điểm nông thôn mới của Hà Tĩnh đều đã xây dựng được các điểm nhấn, đặc trưng thú vị theo đặc thù của vùng miền.
Các tour, tuyến trải nghiệm nông thôn mới cũng được kết nối liên xã, liên huyện.
Để thấy được sự đa dạng và chiều sâu của phong trào xây dựng nông thôn mới tại các địa phương.
Mỗi điểm đến, mỗi cách làm với nhiều chính sách kích cầu trên cơ sở duy trì các mô hình.
Các trang trại, gia trại, ổn định các vùng sản xuất, các tổ hợp theo hướng bền vững.
Và mang lại giá trị thu nhập cao. Từ đó mang lại sự thích thú, tò mò cho mỗi người khi muốn khám phá sự.
Đổi thay của làng xã nông thôn mới từ những điều thiết thực nhất.
Đây là một cái mô hình mà tôi cho rất là hay, cần phải phát huy của nhiều địa phương để cho nhân rộng cái mô hình nông thôn mới. Điều quan trọng, sau mỗi tour, tuyến trải nghiệm sẽ để lại ấn tượng nổi bật của từng địa phương.
Trong chiều sâu phát triển kinh tế, mỗi mô hình, mỗi đề án xây dựng.
Đều coi trọng chất lượng, giá trị gia tăng của các vùng đại trà sản xuất theo hướng nông nghiệp hữu cơ.
Liên kết chuỗi tạo đầu ra cho các sản phẩm với giá thành cao và ổn định. Hơn ai hết, chính người dân.
Đã thấy được lợi ích mà nó mang lại. Nông thôn mới không chỉ là điểm đến, không chỉ là tham quan học.
Hỏi mà là cơ hội, là kênh thông tin để giúp người dân quảng bá hình ảnh, giới thiệu sản phẩm sạch.
Có nguồn gốc do chính họ làm ra. Giá trị cốt lõi khi xây dựng các tour, tuyến trải nghiệm nông thôn mới.
Chính là ở chỗ đấy. Trên cơ sở là cùng với xây dựng cái xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu thì.
Thành những điểm đến tham quan du lịch và học tập kinh nghiệm xây dựng nông thôn mới thì chúng ta lại.
Xây dựng thành các cái tour tuyến du lịch. Cái tour tuyến du lịch này á, thì nó không chỉ là để tạo về cái du.
Lịch thuần túy mà chính du lịch nó lại tạo ra là cái kinh tế, hiệu quả kinh tế và nó phối hợp lẫn nhau.
Gắn với mỗi điểm đến, mỗi địa phương là một nét riêng, nét độc đáo của các làng xã nông thôn mới.
Góp phần làm nên thương hiệu của những vùng quê đáng sống tại Hà Tĩnh. Việc quan tâm và xây dựng các
Tour tuyến du lịch trải nghiệm nông thôn mới không chỉ là cơ hội để chia sẻ, học hỏi giữa các địa.
Phương, tạo điều kiện nâng đầu đỡ cuối cho các xã, mà hơn hết còn là ý nghĩa trong việc nâng tầm.
Chuẩn, làm cơ sở để phát triển các giá trị văn hóa, du lịch, kinh tế theo hướng bền vững tại các.
Vùng nông thôn hiện nay. Thưa quý vị và các bạn, trong xây dựng nông thôn mới thì việc giữ gìn và
Phát huy bản sắc văn hóa dân tộc có ý nghĩa vô cùng quan trọng, giúp cho nông thôn mới dù phát triển.
Đến mấy thì vẫn giữ được hồn cốt của làng quê Việt Nam. Tôi đang có mặt tại thôn Hương Mỹ, xã Xuân Mỹ.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, một trong những nơi có mô hình trải nghiệm làng quê rất thú vị. Mời.
Quý vị và các bạn cùng tôi trải nghiệm mô hình này. Có thể thấy tại đây trong một không gian có cả rừng.
Cả núi, có cả những cánh đồng và có cả những vườn cây ao cá, cùng với đó là những mô hình văn hóa.
Có thể nói là vẫn còn giữ nguyên được nét văn hóa của làng quê Việt Nam. Đã lâu lắm rồi thì bản thân.
Tôi mới được nhìn thấy một chiếc cối xay gạo như thế này và tôi thực sự cũng muốn trải nghiệm nó.
Có thể nói là rất là thú vị. Những âm thanh kẽo kẹt của chiếc cối xay gạo thì giúp tôi nhớ lại tuổi.
Thơ của mình. Bởi vì ngày còn bé thì tôi vẫn thường theo mẹ đi xay gạo như thế này. Có thể nói với.
Cái hình thức xay gạo như thế này thì cũng là một cách để cho thế hệ trẻ hiện nay hiểu rõ hơn về văn.
Hóa của làng quê Việt Nam. Và bên này sẽ là cối giã gạo. Bản thân tôi cũng muốn trải nghiệm cái mô.
Hình cối giã gạo này. Rất là dễ dàng. Có vẻ như cái việc mà giã gạo thì dễ dàng hơn là chúng ta xay thóc.
Hình trải nghiệm văn hóa làng quê thì sẽ giúp cho người dân, đặc biệt là những người còn trẻ tuổi như chúng.
Tôi có thể hiểu rõ hơn về văn hóa của dân tộc và đặc biệt tại đây cũng đã đón rất nhiều những.
Đoàn du khách là những em học sinh, các em được trải nghiệm những cái nét văn hóa của làng quê Việt.
Và điều đó sẽ giúp nuôi dưỡng tâm hồn trẻ thơ của các em. Thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn.
Mới gắn với những mô hình trải nghiệm văn hóa như thế này thực sự đang là hướng mở, giúp cho.
Kinh tế ở nông thôn phát triển bền vững và đặc biệt là giữ gìn được bản sắc văn hóa của dân tộc.
Hóa làng quê đã tạo ra những giá trị to lớn về cả vật chất và tinh thần. Từ những cách làm hiệu quả.
Của tỉnh Hà Tĩnh sẽ là những kinh nghiệm quý để các địa phương tham khảo, qua đó giúp phong trào.
Nông thôn mới đi vào thực chất và bền vững. Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của
Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý.
Quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ: Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.